Thưa quý vị và các bạn, rác thải y tế được coi là một trong những hạng mục chất thải nguy hại và cần những quy trình xử lý riêng đặc biệt.
Tuy vậy, không phải lúc nào việc xử lý này cũng đúng như những quy trình ngặt nghèo mà chất thải y tế đòi hỏi.
Khoảng gần 8 giờ tối, chiếc xe thu gom rác thải của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Urenco chi nhánh Ba Đình đang từ từ lùi vào trước cửa xả rác của bệnh viện Xanh Pôn.
Từ đây, hàng trăm kg rác thải y tế của bệnh viện này được ba nhân viên chuyển lên xe ép.
Tuy nhiên ngay sau đó, chiếc xe này cũng lại thu gom thêm cả phần rác thải sinh hoạt đang được để sẵn ở các xe thùng bên lề đường.
Điều này khá lạ bởi theo quy định, rác thải y tế cần được thu gom theo một quy trình riêng.
Và tách bạch hoàn toàn khỏi rác thải sinh hoạt thông thường.
Điều chắc chắn là cái hệ thống thu gom này, vận chuyển này.
Lưu trữ này, lưu giữ này và tất cả hệ thống đó rõ ràng nó sẽ đắt tiền hơn rất nhiều so với lại hệ thống mà thu gom, phân loại mà rác thải y tế thông thường.
Chắc chắn như thế, bởi vì nó có điều kiện riêng và các cái chất liệu riêng, các cái điều kiện riêng và các cái yêu cầu chuyên môn riêng.
Thì đương nhiên là chi phí phải cao hơn thôi.
Đấy là chuyện hết sức bình thường, bởi nó là một cái ngành đặc thù, cho nên rõ ràng chi phí sản xuất nó sẽ cao hơn.
Theo thông tư liên tịch số 58 năm 2015 giữa Bộ Tài nguyên Môi trường và Bộ Y tế.
Được định nghĩa như sau.
Chất thải y tế là chất thải phát sinh trong quá trình hoạt động của các cơ sở y tế.
Bao gồm chất thải y tế nguy hại, chất thải y tế thông thường và nước thải y tế.
Trong đó, quy trình thu gom cũng đã được quy định rất rõ.
Từng loại chất thải y tế phải phân loại riêng vào trong các bao bì, dụng cụ, thiết bị lưu chứa chất thải theo quy định.
Trường hợp các chất thải y tế nguy hại không có khả năng phản ứng, tương tác với nhau và áp dụng cùng một phương pháp xử lý.
Có thể được phân loại chung vào cùng một bao bì, dụng cụ, thiết bị lưu chứa.
Khi chất thải lây nhiễm để lẫn với chất thải khác hoặc ngược lại.
Thì hỗn hợp chất thải đó phải được thu gom, lưu giữ và xử lý như chất thải lây nhiễm.
Vị trí đặt bao bì, dụng cụ phân loại chất thải.
Thì mỗi khoa, mỗi phòng, mỗi bộ phận phải bố trí vị trí để các bao bì, dụng cụ phân loại chất thải y tế.
Từ các vị trí đặt bao bì, dụng cụ phân loại chất thải y tế phải có hướng dẫn phân loại và thu gom chất thải.
Điều này đồng nghĩa với việc chất thải y tế không bao giờ được thu gom cùng với chất thải sinh hoạt thông thường.
Cái rác thải sinh hoạt thì nó là một cái rác thải bình thường.
Ở đây có những quy định về rác thải sinh hoạt, rác thải công nghiệp và đặc biệt là rác thải y tế đã được một quy định riêng.
Cho nên là các cái loại rác thải này không thể là nhầm lẫn được với nhau.
Trên thực tế, đã có nhiều trường hợp chất thải y tế như chai, lọ nhựa đã bị phát hiện là tái sử dụng hoặc được tuồn ra ngoài để bán.
Con đường đi của các chất thải này gần như được giữ rất kín và khó có thể kiểm soát được.
Đương nhiên rồi, cái việc mà vi phạm quy luật, quy định pháp luật về việc môi trường mà gây dẫn tới cái hậu quả.
Thì nếu hậu quả nghiêm trọng thì đương nhiên là sẽ bị khởi tố hình sự để xử lý theo pháp luật.
Mà ở đây là cái khung hình phạt đối với cái tội này là có thể lên tới 10 năm.
Rác thải y tế là một loại rác thải nguy hại không hại nhưng vẫn là thuộc một loại rác thải phải xử lý riêng.
Không thể xử lý chung được.
Cho nên nó có quy trình riêng và có cái cơ sở xử lý riêng các cái quá trình mà xử lý rác thải y tế.
Như vậy đây là chúng ta hiện nay đang phần lớn nằm lại ở các bệnh viện và các phòng, các cái bệnh viện các cấp các tuyến tự xử lý lấy là chính.
Bởi vì lý do rằng mà để mà đầu tư một cái hệ thống công nghệ và các quy trình công nghệ.
Theo tiêu chuẩn, đúng chuẩn của môi trường quy định đấy.
Thì như vậy là gì, đòi hỏi là cái thiết bị, giá thành thiết bị và vận hành rất là cao, đòi tính chuyên môn rất là cao.
Như vậy là rõ ràng là với cái số tiền chi phí như vậy.
Thì bản thân các cái bệnh viện hiện nay, kể bệnh trung ương cũng không đủ kinh phí để mà có thể vận hành được những cái hệ thống.
Nghĩa là xử lý chất thải y tế, đặc biệt chất thải nguy hại ở mức độ cao.
Khi chúng tôi đến một trong những đơn vị chịu trách nhiệm chính thu gom.
Xử lý chất thải y tế trên địa bàn thành phố Hà Nội là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Urenco.
Sau khá nhiều thời gian chờ đợi từ lúc gửi công văn thì đơn vị này vẫn chưa thể có câu trả lời đầy đủ.
Hiệp à? Ừ. Chị bảo này, em sang báo cáo anh Tiến xem là cái này như thế nào. Ừ.
thế bây giờ mình sẽ ngồi đây chờ tiếp một người có chức năng hay là mình sẽ về hay là sao
Là sao? Khó vậy. Cái này để em xem nào.
Theo đánh giá, ngành xử lý chất thải, đặc biệt là chất thải nguy hại và chất thải y tế đang là một ngành hái ra tiền.
Với mức chi phí cần phải có rất cao dành cho việc thu gom, xử lý các loại chất thải này.
Không khó để có thể nhận thấy nhiều đơn vị từ lớn cho đến nhỏ đang tập trung đầu tư.
Lĩnh vực này.
Với tư cách là một người dân rằng ở phút này tôi hoàn toàn không yên tâm về vấn đề rác thải y tế.
Bởi chúng ta nhìn thấy rất rõ rồi.
Là cái này là coi là các bệnh viện đều là tùy nghi coi là di tản, tự mình xử lý lấy.
Và phần lớn là ra những cái chỗ mà những cái công ty mà họ nhận về.
Họ coi có thậm chí có công ty mà nhận về để xử lý.
Nhưng thực tế mà chúng ta mà đi theo tiếp để theo dõi các cái đường đi của cái.
Các cái rác thải y tế đi về đâu ấy thì chúng ta đã xem nhiều phóng sự rồi.
Là trên thực tế thì họ lại biến tấu nó trở thành coi là những cái vật tái sử dụng lại được.
Hoặc là có một cái thậm chí là cả chôn lấp nữa.
Đúng không? Thậm chí là coi là kể cả không xử lý đấy, đúng không?
Thì trên thực tế là tôi với các người dân thì tôi không yên tâm về những cái môi trường.
Mà xung quanh cái chuyện rác thải y tế mà con đường đang đi.
Là rõ ràng chúng ta không yên tâm.
Có thể nói, những hiểm họa từ việc không xử lý đúng quy trình chất thải y tế.
Là rất hiện hữu.
Từ hàng tấn chất thải mỗi ngày cùng với rác thải sinh hoạt.
Thật không khó để có thể tưởng tượng về tác động của chúng đối với môi trường và sức khỏe con người.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần phải siết chặt hơn công tác thanh kiểm tra.
Từ những khâu thu gom cho đến xử lý loại chất thải nguy hại này.
Quý vị thân mến, phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.